Và các bạn theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin cuối ngày 20 tháng 10 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây. Sau đây là nội dung chi tiết. Vào sáng nay tại nhà Quốc hội thủ đô Hà Nội, Quốc hội khóa 15 đã khai mạc trọng thể kỳ họp thứ tư. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dự phiên khai mạc. Cùng dự có các đồng chí Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng và các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các bậc lão thành cách mạng, các vị đại biểu Quốc hội, các vị khách quý, đại diện các cơ.
Tổ chức quốc tế. Phát biểu khai mạc kỳ họp, thông báo một số nội dung về tình hình kinh tế xã hội năm 2022, trong đó nhận định một số khó khăn hiện nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị các vị đại biểu Quốc hội nghiên cứu thật kỹ các báo cáo, tờ trình của Chính phủ, báo cáo thẩm tra của các ủy ban của Quốc hội, tập trung thảo luận, phân tích sâu sắc bối cảnh, đặc điểm nổi bật của năm 2022, nhận rõ những kết quả và bài học đã đạt được, những hạn chế, yếu kém, khó khăn, vướng mắc phải tháo gỡ, những thách thức phải vượt qua, chỉ ra nguyên nhân khách quan, chủ quan và đúc kết những bài học có giá trị thực tiễn.
Chủ tịch Quốc hội cho biết tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ xem xét thông qua 7 dự án luật, 3 dự thảo nghị quyết và thảo luận cho ý kiến 7 dự án luật khác, trong đó có nhiều dự án luật quan trọng như luật phòng chống rửa tiền sửa đổi, Có nhiều đóng góp quan trọng cho công tác phòng. Quốc hội sẽ tiến hành giám sát chuyên đề để tuy nhiên, thời gian còn lại của năm 2022 7 những diễn biến mới phức tạp do xung đột Nga Ukraine, định hướng lớn, nghị quyết về thí điểm cấp quyền lựa chọn sử dụng biển số xe ô tô thông qua đấu giá, luật đất đai sửa đổi. các mục tiêu tổng quát, chỉ tiêu cơ khám bệnh chữa bệnh sửa đổi, luật phòng chống bạo lực gia đình sửa. Đây là khối lượng công việc lập pháp rất nặng nề, vừa có phạm vi rộng lớn, vừa chứa đựng những vấn đề chuyên sâu. Đối với dự án luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi, đây là dự án luật quan trọng hoạt động.
Trong đó có những dự án luật ngay trước thềm kỳ họp đã thu hút được sự quan tâm sâu sắc của dư luận, cử tri và nhân dân cả nước.
Về quyết định các vấn đề quan trọng khác của đất nước, Chủ tịch Quốc hội cho biết tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ xem xét quyết định miễn nhiệm bầu Tổng Kiểm toán Nhà nước, miễn nhiệm phê chuẩn đề nghị bổ nhiệm Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, phê chuẩn đề nghị bổ nhiệm Bộ trưởng Bộ Y tế.
Ngay sau phiên khai mạc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã trình bày báo cáo kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2022, dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2023.
Hôm nay tại Singapore đã diễn ra hội nghị Bộ trưởng ASEAN về an ninh mạng lần thứ 7, gọi tắt là AMCC 7. Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam dự và phát biểu tại hội nghị.
Phát biểu tại phiên họp với chủ đề thứ nhất, thúc đẩy nỗ lực trong khu vực.
Nhằm ứng phó với những mối đe dọa an ninh mạng và phòng chống tấn công mạng, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, ở Việt Nam, xu hướng chuyển đổi số, phát triển nền kinh tế số, xã hội số cũng đang diễn ra nhanh chóng với hơn 70 triệu người sử dụng Internet, chiếm hơn 72% dân số.
Chính vì vậy, những mối đe dọa, thách thức về an ninh mạng không ngừng gia tăng, phức tạp và khó lường, tác động đến ổn định chính trị, an ninh quốc gia và mọi mặt của đời sống xã hội.
Nhân dịp hội nghị lần này, Bộ trưởng Tô Lâm đề xuất một số phương hướng hợp tác an ninh mạng trong ASEAN, trong đó thúc đẩy thống nhất về nhận thức và hành động trong ASEAN đối với vấn đề an ninh mạng, chia sẻ quan điểm, tiếng nói chung tại các diễn đàn của Liên Hợp Quốc về an ninh mạng, đặc biệt là chương trình của nhóm làm việc mở về an ninh mạng và công nghệ thông tin OEWG, tiến hành khảo sát các lĩnh vực ưu tiên chung trong ASEAN để xây dựng các chương trình đào tạo nâng cao năng lực thuộc Trung tâm nâng cao năng lực an ninh mạng ASEAN, Nhật.
Bản tại Thái Lan và Trung tâm An ninh mạng ASEAN Singapore tại Singapore theo hướng trọng tâm, chuyên sâu. Phối hợp tổ chức diễn đàn pháp luật về an ninh mạng trong ASEAN để tăng cường trao đổi quan điểm đối với việc áp dụng luật pháp quốc tế trong lĩnh vực an ninh mạng, thực hiện nguyên tắc chủ quyền quốc gia trên không gian mạng, chia sẻ kinh nghiệm xây dựng và hoàn thiện chính sách, pháp luật về an ninh mạng, phối hợp triển khai các chương trình nâng cao nhận thức an ninh mạng và kỹ năng sử dụng mạng Internet an toàn cho người sử dụng Internet trong ASEAN.
Nghiên cứu, mở rộng hợp tác, phối hợp giữa các nước ASEAN với các đối tác thuộc khu vực tư nhân, đặc biệt là các doanh nghiệp sở hữu và vận hành hạ tầng của công nghệ thông tin, các hãng nghiên cứu và sản xuất các giải pháp an ninh mạng nhằm huy động tiềm lực, tranh thủ sự hỗ trợ của các doanh nghiệp, từ đó nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm an ninh mạng, phòng chống tấn công mạng, khủng bố mạng.
Vào chiều qua theo giờ địa phương, Phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại khu vực EBA, gọi tắt là UNISFA, đã tổ chức lễ trao huy chương vì sự nghiệp gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc cho đơn vị đội công binh số 1 của Việt Nam và các sĩ quan quân đội nhân dân Việt Nam đang thực hiện nhiệm vụ dưới hình thức cá nhân.
Dự buổi lễ có Thượng tướng Hoàng Xuân Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Tổ trưởng Tổ công tác liên ngành, trưởng ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng về tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và Chuẩn tướng Abu Syed Mohammad Bakir, quyền tư lệnh phái bộ UNISFA.
Huy chương vì sự nghiệp gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc được trao tặng cho mỗi cán bộ, sĩ quan, quân nhân chuyên nghiệp nhằm ghi nhận những thành tích và đóng góp của lực lượng gìn giữ hòa bình Việt Nam đang thực hiện nhiệm vụ trên thực địa.
Những chiến sĩ mũ nồi xanh đầu tiên của Quân đội Nhân dân Việt Nam đặt chân tới phái bộ vào tháng 1 năm 2000.
Khoảng thời gian chưa dài, nhưng các sĩ quan được triển khai dưới hình thức cá nhân đã tích cực học hỏi, trau dồi nâng cao kiến thức chuyên môn, nghiệp vụ, xây dựng phong cách làm việc khoa học, có ý thức xây dựng tinh thần hữu nghị, đoàn kết với bạn bè, đồng nghiệp quốc tế.
Do đó đến nay, 100% cán bộ sĩ quan thực hiện nhiệm vụ dưới hình thức cá nhân đã hoàn thành tốt và xuất sắc nhiệm vụ phái bộ giao. Nhiều đồng chí được bổ nhiệm các vị trí chỉ huy.
Tiếp đến, vào tháng 5 năm 2022, đội công binh số 1 được triển khai tới thực địa. Đơn vị đã nhanh chóng khẳng định được năng lực qua những nhiệm vụ khó, từ đó tạo được tiếng vang tốt, được lãnh đạo phái bộ và các cơ quan thuộc phái bộ đánh giá cao.
Những thành tích của Việt Nam trong Liên Hợp Quốc là rất nổi bật và trở thành một điển hình cho các quốc gia khác làm theo.
Còn tại phái bộ UNISFA, đội công binh của các bạn cũng đã tạo ra những kết quả nổi bật.
Trong quan hệ với người dân, các bạn đã làm được những điều đặc biệt và tạo nên những thành tích vẻ vang cho Việt Nam.
Sau lễ trao huy chương, lãnh đạo Bộ Quốc phòng, Bộ Công an cùng lãnh đạo phái bộ UNISFA đã cùng trồng cây lưu niệm trong khuôn viên doanh trại đội công binh số 1.

Trong thời điểm Thúy đang di chuyển vào thành phố Đồng Hới để bắt xe đi vào phía Nam thì bị bắt giữ.